Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề với quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Bước đầu cơ quan chức năng đã bắt giữ 11 đối tượng với số tiền đánh bạc lên tới 126 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, cuối tháng 6 năm 2020, tại thành phố Vinh, lực lượng chức năng đã phát hiện đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Cầm đầu là Phan Thị Trang, sinh năm 1989, trú tại khối 6 phường Đội Cung, thành phố Vinh.
Đến dạng sáng ngày 28 tháng 8, lực lượng chức năng bắt khẩn cấp 10 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng này đều trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 đối tượng và đang tiếp tục điều tra mở rộng.